Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai cho biết đơn vị vừa tiếp nhận và điều trị cho một bệnh nhân mắc sốt rét ác tính.
Tại thôn Khao A, xã Điện Quang, huyện Bảo Yên. Đây là lần đầu tiên sau 10 năm tại Lào Cai mới xuất hiện lại căn bệnh này.
Theo đó, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai tiếp nhận bệnh nhân Giàng Xeo Hòa, 22 tuổi.
Ở thôn Khao A, xã Điện Quan, huyện Bảo Yên nhập viện với các triệu chứng sốt cao và rét run, da vàng đậm, không ăn uống được.
Bệnh nhân được chẩn đoán mắc sốt rét ác tính do ký sinh trùng Falciparum.
Được biết, vào đầu tháng 10 năm 2018, trong thời gian lưu trú ở xã Ea Sô, huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Bệnh nhân có đi rừng và ngủ lại trong rừng. Sau một tuần nằm viện, bệnh nhân đã có những tiến triển tốt và dần hồi phục sức khỏe.
Hiện trung tâm y tế địa phương đã lấy máu xét nghiệm toàn bộ các hộ gia đình trong thôn, nơi bệnh nhân cư trú.
Đồng thời tiến hành phun khử trùng trên địa bàn.